Sau khi thông tin lãnh tụ cách mạng Cuba Fidel Castro từ trần được công bố.
Lãnh đạo các nước Mỹ Latin và nhiều nước trên thế giới đã bày tỏ sự thương tiếc.
Trước mất mát to lớn của nhân dân Cuba.
Các nhà lãnh đạo trên thế giới đều coi ông là một biểu tượng của thời đại.
Một người bạn chân thành và tin cậy.
Nhiều nhà lãnh đạo Mỹ Latin đã gửi lời chia buồn trước sự mất mát to lớn của nhân dân Cuba.
Trước sự ra đi của lãnh tụ Fidel Castro, một biểu tượng của thế kỷ 20.
Fidel Castro là một người bạn của nhân dân Mexico.
Người thúc đẩy quan hệ song phương dựa trên sự tôn trọng, đối thoại và tình đoàn kết.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro kêu gọi mọi nhà cách mạng trên thế giới.
Tiếp tục kế thừa di sản và ngọn cờ độc lập, chủ nghĩa xã hội của cựu chủ tịch Fidel Castro.
Còn Tổng thống Ecuador Rafael Correa ca ngợi lãnh tụ Fidel là con người vĩ đại.
Từ châu Âu, Bộ Ngoại giao Tây Ban Nha.
Ra thông cáo chia buồn với Cuba.
Thông cáo có đoạn viết, một biểu tượng lịch sử vĩ đại, quan trọng đã ra đi.
Một nhân vật mang đến bước ngoặt cho cách mạng đất nước.
Là người con trai trong gia đình bố mẹ người Tây Ban Nha.
Cựu chủ tịch Cuba luôn duy trì mối liên hệ mạnh mẽ với Tây Ban Nha.
Đại diện cho niềm kiêu hãnh của đảo quốc này nhằm chống lại sự thống trị từ bên ngoài.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã gửi điện chia buồn tới Chủ tịch Cuba Raúl Castro.
Trong đó ca ngợi lãnh tụ Fidel là một biểu tượng thời đại của lịch sử thế giới hiện đại.
Là người bạn chân thành, tin cậy của nước Nga.
Trong khi đó, từ Nam Phi, quỹ Nelson Mandela cũng gửi lời chia buồn sâu sắc tới người dân và chính phủ Cuba.
Quỹ nhắc lại lời của cố Tổng thống Mandela rằng Nam Phi khâm phục sự hy sinh của người dân Cuba.
Trong công cuộc giữ gìn độc lập và chủ quyền.
Từ châu Á.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới Cuba.
Ông gọi cựu chủ tịch Cuba Fidel Castro là một trong những biểu tượng vĩ đại nhất của thế kỷ 20.
Và là một người bạn lớn.
Tại Cuba, lãnh tụ Fidel Castro được gọi với cái tên trìu mến đầy ngưỡng mộ là El Comandante hay vị tổng tư lệnh.
Sự ra đi của ông đã khiến người dân Cuba bàng hoàng.
Thực sự chưa ai sẵn sàng đón nhận tin tức này.
Tôi thật sự bàng hoàng trước sự ra đi của vị tổng tư lệnh vĩ đại của nhân dân chúng tôi.
Tôi thấy bàng hoàng khi nghe thông tin đó.
Lãnh tụ Fidel là nhân vật kiệt xuất mà mọi người đều yêu mến và kính trọng.
Tối nay theo giờ Việt Nam.
Truyền hình nhà nước Cuba cũng đã công bố kế hoạch tang lễ của lãnh tụ Fidel.
Theo đó, người dân Cuba sẽ để tang lãnh tụ của họ trong 9 ngày.
Tại thủ đô Havana, người dân Cuba có thể tới bày tỏ lòng thành kính với nhà lãnh tụ của họ.
Tại tượng đài Jose Marti.
Theo tâm nguyện của lãnh tụ Fidel, thi hài của ông sẽ được hỏa táng.
Tro cốt của cố lãnh tụ Fidel sẽ được.
An táng tại thành phố lịch sử Santiago de Cuba ở miền đông Cuba vào ngày 4 tháng 12.